Mới đây, Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành quy chế thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Thí sinh không dự thi hoặc dự thi tốt nghiệp không đạt yêu cầu sẽ được cấp giấy chứng nhận hoàn thành chương trình giáo dục phổ thông.
Những thí sinh muốn xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông phải có đủ điều kiện dự thi, không bị kỷ luật hủy kết quả thi.
Tất cả các bài thi và các môn thi thành phần trong bài thi tổ hợp đều phải đạt trên 1 điểm theo thang điểm 10.
Và có điểm xét tốt nghiệp trung học phổ thông đạt từ 5 điểm trở lên.
Điểm xét tốt nghiệp trung học phổ thông của thí sinh bao gồm điểm các bài thi thí sinh dự thi.
Điểm ưu tiên, khuyến khích nếu có và điểm trung bình của cả năm lớp 12.
Để xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông, thí sinh giáo dục trung học phổ thông phải dự thi 4 bài thi.
Gồm 3 bài thi độc lập là toán, ngữ văn, ngoại ngữ và một bài thi tổ hợp do thí sinh tự chọn.
Thí sinh giáo dục thường xuyên phải dự thi 3 bài thi, gồm 2 bài thi độc lập là toán, ngữ văn và một bài thi tổ hợp.
Do thí sinh tự chọn.